Những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Tòa nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định ngày 19 tháng 3 sẽ xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Sinh năm 1961, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Sinh năm 1994, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ án này là 13 bị cáo khác.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Khách sạn Tân Hoàng Minh, viết tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh, có vốn điều lệ là 10.000 tỷ đồng.
Được bị can Đỗ Anh Dũng sáng lập từ năm 1993.
Năm 2021, do vay nợ lớn, các dự án mới chưa thể triển khai và ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nên tập đoàn Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn về tài chính, nợ vay gần 20.000 tỷ đồng.
Trước bối cảnh nhiều khoản nợ đến hạn và quá hạn, Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo con trai.
Là Đỗ Hoàng Việt nghiên cứu phương án cách thức huy động vốn cho công ty.
Cụ thể, Đỗ Anh Dũng đã thống nhất chủ trương cùng Đỗ Hoàng Việt sử dụng pháp nhân ba công ty.
Ngụy tạo các hoạt động kinh doanh bằng các hợp đồng khống như hợp tác đầu tư, đặt cọc, mua bán cổ phần.
Để phát hành các gói trái phiếu riêng lẻ huy động vốn.
Với các thủ đoạn trên, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng.
Thông qua việc phát hành mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu.
Hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại và cơ quan điều tra Bộ Công an.
Thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Ban kỷ luật Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã ban hành quyết định.
Số 91 về việc tạm đình chỉ thi đấu đối với 5 cầu thủ của câu lạc bộ bóng đá Bà Rịa Vũng Tàu.
Quyết định nêu rõ tạm đình chỉ thi đấu cho đến khi có quyết định thay thế.
Đối với 5 cầu thủ câu lạc bộ bóng đá Bà Rịa Vũng Tàu.
Trần Kỳ Anh sinh năm 2004, Nguyễn Sơn Hải sinh năm 1994, Lê Bằng Giao Huy sinh năm 2004.
Hai, Nguyễn Quang Huy sinh năm 2004, Phạm Văn Phong sinh năm 2004.
Tại các giải bóng đá quốc gia thuộc Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Quản lý tổ chức do có hành vi tiêu cực trong trận đấu giữa câu lạc bộ bóng đá Bà Rịa Vũng Tàu.
Và câu lạc bộ bóng đá Đà Nẵng vào ngày 24 tháng 12 năm 2023 tại giải bóng đá hạng nhất quốc gia.
Trước đó thì nhóm cầu thủ nói trên đã bàn bạc và thống nhất thi đấu dưới sức.
Trong trận câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu gặp câu lạc bộ Đà Nẵng.
Ở giải hạng nhất quốc gia vào ngày 24 tháng 12.
Sau đó nhóm cầu thủ này thu lợi bất chính khi câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu thua 1.
Còn họ tham gia đặt cược cho chiến thắng của câu lạc bộ Đà Nẵng trên các trang cá độ.
Ngày 1 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tống đạt các quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can với 5 cầu thủ của câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi đánh bạc.
Sau khi tiếp nhận thông tin từ cơ quan chức năng, câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu đã thông báo.
Chấm dứt hợp đồng lao động với các cá nhân sai phạm theo quy định.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam hai đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đó là vụ việc xảy ra vào ngày 24 và 25 tháng 2 vừa qua trên địa bàn huyện Hữu Lũng.
Trong đó thì vụ án xảy ra vào ngày 25 tháng 2 đã quyết định điều tra theo thủ tục rút gọn.
Các cơ quan tố tụng trên địa bàn đã thống nhất đưa các vụ án vào diện án điểm.
Khẩn trương làm rõ và đưa ra xét xử lưu động hai vụ án này trong thời gian sớm nhất.
Để tuyên truyền phòng ngừa tội phạm, vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông trong nhân dân.
Cụ thể vào khoảng 13 h 20 phút ngày 24 tháng 2 tại km 93 160 quốc lộ 1A.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn phát hiện xe mô tô bỏ chạy khi bị kiểm tra nồng độ cồn.
người điều khiển xe là ngô văn linh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Tại thôn 9496 xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, không tuân thủ hiệu lệnh dừng xe đâm vào tổ công tác.
Làm một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương phải vào viện cấp cứu.
Sau khi va chạm, Linh tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Đến 20 h 20 phút cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã bắt được đối tượng.
Qua test nhanh, Linh dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Tiếp đó vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 2, trên tuyến đường quốc lộ 1A.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã phát hiện ô tô khách hiệu Hyundai 29 chỗ ngồi, biển kiểm soát 29F.
Di chuyển theo hướng Lạng Sơn Hà Nội.
Do Nguyễn Văn Giang sinh năm 1974, trú tại thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh điều khiển chạy quá tốc độ quy định.
Mặc dù ra hiệu lệnh dừng xe nhiều lần nhưng lái xe vẫn không chấp hành.
Lạng lách đánh võng trên đường gây mất an toàn giao thông cho các phương tiện khác.
Đáng chú ý, ô tô này còn đâm nhiều lần vào đuôi xe chuyên dụng của cảnh sát giao thông.
Khiến phương tiện này hư hỏng phần đuôi xe.
Lực lượng chức năng đã buộc chiếc xe ô tô chở khách kể trên phải dừng lưu thông.
Qua kiểm tra xác định ô tô này là xe kinh doanh vận tải hành khách.
Mà không có camera giám sát hành trình, chở hành khách không có hợp đồng và danh sách hợp đồng vận chuyển.
Thưa quý vị và các bạn.
Năm 2024 là dấu mốc quan trọng kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Do đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn tỉnh Điện Biên được xác định là nhiệm vụ quan trọng.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Điện Biên đã thực hiện kế hoạch cao điểm tổng ra soát thu hồi vũ khí.
vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ một cách đồng bộ và quyết liệt.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự và nâng cao nhận thức của người dân.
Với tập tục sinh sống tự cung tự cấp, anh Lò Văn Quyết đã tự chế khẩu súng để săn bắn.
Sau nhiều năm sử dụng và được sự vận động tuyên truyền về tác hại của súng tự chế, anh Quyết đã chủ động giao nộp.
Do được bên công an xã tuyên truyền thì tôi được nghe thấy thì mình sử dụng súng thì sẽ gây đến mất an ninh trật tự.
Gây ảnh hưởng tới tính mạng của con người này.
Tôi cảm thấy sử dụng súng là nó vi phạm pháp luật, thế là tôi mang súng mang nộp cho công an xã.
Tôi thì bảo là bà con cũng không nên tự ý sáng chế súng để nhằm mục đích khác.
Xã Thanh Nưa, một trong những xã trọng điểm của huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Với địa bàn rộng, dân cư đông với 13 thôn bản, khiến công tác vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ gặp không ít khó khăn.
Vì mỗi dân tộc có phong tục tập quán khác nhau.
Nhiều bà con coi khẩu súng như đồ gia bảo, là vật phòng thân mà không nhận thấy nguy cơ tiềm ẩn, độ sát thương do khẩu súng gây ra nếu sử dụng bừa bãi.
Thực ra thì một số người dân là người ta cũng chưa am hiểu về hết về cái tác hại của cái vũ khí vật liệu nổ.
Nên là quá trình vận động thì chúng tôi cũng một số người dân thì họ cũng gây khó khăn.
Cho nên là chúng tôi bằng cái chức năng trách nhiệm và nhiệm vụ của chúng tôi thì chúng tôi cũng thuyết phục được người dân và người dân.
Cũng nghe và hiểu và cũng chủ động giao nộp vũ khí.
Năm 2024 được xác định là năm trọng điểm của tỉnh Điện Biên.
Là dấu mốc kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Do đó, công tác giả soát, thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Được coi là nhiệm vụ quan trọng, then chốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ đầu năm 2024 đến nay, Công an tỉnh Điện Biên đã thu hồi hơn 100 khẩu súng các loại.
Trong đó phát huy hiệu quả vai trò của lực lượng công an chính quy về xã.
Đây là lực lượng có chuyên môn nghiệp vụ, có kiến thức sâu rộng về các vấn đề xã hội.
Đã gõ cửa từng nhà ra từng đối tượng.
Và có biện pháp phù hợp để người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đối với công an cấp xã thì vai trò của lực lượng này rất quan trọng.
Bởi vì lực lượng này là có thời gian quản lý địa bàn và công tác cùng với và sinh sống cùng với người dân.
Và đang thực hiện rất nhiều nhiệm vụ.
Trong đó có cái nhiệm vụ của cái vấn đề.
Liên quan đến cái phòng chống tội phạm về vũ khí.
Đối với lực lượng cơ sở hết sức quan trọng.
Đặc biệt là vấn đề nhận thức.
Đối với vấn đề trong quá trình thực hiện kế hoạch.
Hai là cái vấn đề biện pháp nghiệp vụ.
Ba là cái vấn đề trách nhiệm của nhân dân.
Trong quá trình vận động tuyên truyền và tiếp xúc với nhân dân.
Tuyên truyền vận động và xử lý nghiêm đã từng bước đem lại hiệu quả.
Song thành công lớn nhất là tạo được sự đồng thuận cao trong nhân dân. Những hình ảnh yên bình này đã nói.

Tập đoàn Phúc Sơn. Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group.
Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do.
Các bị can bị khởi tố vì đã có các hành vi giả mạo, khai man.
Để ngoài sổ sách kế toán, doanh thu, tài sản liên quan.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi vi phạm của các bị can đã khởi tố.
Hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi.
Kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn vừa tạm giữ hình sự lái xe Nguyễn Văn Giang.
Trú tại tỉnh Bắc Ninh để điều tra xử lý về hành vi vi phạm quy định.
Về an toàn giao thông đường bộ và chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 2, trong khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Trên quốc lộ 1A, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện xe khách 29 chỗ do Nguyễn Văn Giang điều khiển chạy quá tốc độ.
Mức 75 trên 50 km một giờ nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện theo quy định.
Tuy nhiên, lái xe khách không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy với tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng trên đường.
Đặc biệt trong quá trình tìm cách bỏ chạy, lái xe khách còn đâm vào đuôi xe chuyên dụng.
Của lực lượng cảnh sát giao thông làm hư hỏng phương tiện.
Qua kiểm tra, xe khách 29 chỗ kinh doanh vận tải hành khách nhưng không có camera giám sát hành trình.
Chở hành khách không có hợp đồng và danh sách hợp đồng vận chuyển.
Công an huyện Hữu Lũng tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Truy bắt Bùi Văn Lương sinh năm 1985, nghi phạm giết người.
Trong kinh đô Night Club.
Thông tin cho biết vào tối ngày 25 tháng 2, tại bar Kinh Đô Night Club xảy ra vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên.
Trong lúc hỗn chiến, một thanh niên bị một đối tượng dùng dao đâm tử vong.
Sau khi gây án, nghi phạm đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an thành phố Móng Cái đã có mặt phong tỏa hiện trường, thu thập chứng cứ và tiến hành điều tra.
Hùng thủ sau đó được xác định là Bùi Văn Lương, đối tượng đã có tiền án.
Mới mãn hạn tù được một năm.
Được biết, Kinh Đô Night Club là một trong những tụ điểm ăn chơi nổi tiếng nhất thành phố Móng Cái.
Nơi thường tập trung rất đông thanh niên vào buổi tối.
Hiện công an thành phố Móng Cái điều tra truy tìm nghi phạm Bùi Văn Lương.
Phối hợp với các đồn biên phòng dọc tuyến biên giới Việt Trung để đề phòng nghi phạm vượt biên.
Thưa quý vị, tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội thời gian vừa qua vẫn luôn tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ đối tượng và nạn nhân có mối quan hệ rất thân thiết như là bạn bè, vợ chồng, anh em ruột thịt, bố con.
Thế nhưng vẫn tước đoạt mạng sống của nhau.
Để phòng ngừa loại tội phạm này, ngay từ đầu năm 2024, Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
Nhằm hạn chế thấp nhất loại tội phạm này xảy ra.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai, chỉ trong năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra tới 54 vụ giết người.
Làm rõ 53 vụ, bắt 78 đối tượng.
Trong đó, 2 tháng rưỡi cao điểm Tết năm hai nghìn hai mươi.
Toàn tỉnh đã xảy ra tới 16 vụ giết người.
Làm rõ 16 vụ, bắt 16 đối tượng liên quan.
Tình hình tội phạm giết người trong thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Là do nguyên nhân xã.

mẫu thuần trong án nhậu
Và mâu thuẫn trong quan hệ gia đình.
Cho nên các đối tượng không kiềm chế được bản thân.
Dẫn đến giết người.
Mặc dù loại tội phạm này chiếm tỷ lệ thấp.
So với cơ cấu tội phạm về trật tự xã hội.
Xong lại gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Về người và của.
Gây hoang mang bất bình trong dư luận.
Rất đáng lên án và báo động.
Thằng Tiến nó nhậu có mấy ly nó đi về.
Cái vô nhà nhậu mình.
Bảo thôi nhậu mày.
Tụi mày nhảy hết rồi nhậu mình vô.
Trẻ xã hội.
Bảo thôi ngồi nhấp nhấp chai rồi ngủ.
Vô cái nó nói không mời đó.
Ai nói có mời?
Nó không mời nó.
Ủa, nó cầm cái cây nó chơi vô này nè.
Contact.
Cụ thể nghĩa là.
Lúc em đi tù đồng ý là vợ chồng ly dị.
Nhưng mà trong thâm tâm em lúc nào vợ cũng là vợ hết.
Chưa, em chưa bao giờ em nghĩ là em ly dị vợ hết.
Nhưng mà còn vợ thì.
Nó ở ngoài nó cứ quen người ông này ông kia rồi.
Cho tiện nó.
Em biết nhưng mà nói chung
Đừng có nói mà trước mặt nó lại nói ra.
Em không có thể nào kìm lòng được.
Em có hành vi là giết vợ.
Để hạn chế xảy ra loại tội phạm này.
Trong thời gian tới.
Ngay từ đầu năm 2024.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tham mưu với ban giám đốc công an tỉnh.
Xây dựng kế hoạch tập trung triển khai.
Quyết liệt nhiều giải pháp phòng ngừa.
Từ sớm từ xa.
Chỉ đạo công an các địa phương.
Tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương.
Huy động các ban ngành đoàn thể.
Cùng với lực lượng công an cơ sở.
Để giải quyết dứt điểm các vụ mâu thuẫn.
Tại địa bàn cơ sở.
Không để phức tạp kéo dài, tăng cường công tác.
Nắm tình hình, quản lý địa bàn.
Quản lý đối tượng.
Và tuần tra kiểm soát.
Để phòng ngừa các vụ án.
Giết người xảy ra.
Chủ động phòng ngừa tội phạm.
Kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội.
Và phòng ngừa nghiệp vụ.
Phòng ngừa từ sớm từ xa.
Từ cơ sở là chính, lấy cơ sở là địa bàn.
Tâm nhằm giảm bền vững các loại tội phạm.
Và giảm tỷ lệ phạm tội lần đầu.
Đặc biệt là tội phạm giết người.
Đó chính là những giải pháp phòng ngừa loại tội phạm này.
Mà công an tỉnh Đồng Nai.
Đã và đang thực hiện.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Đảm bảo bình yên cho mỗi người dân.
Công an quận 1 tp Hcm.
Cho biết đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Đối với đối tượng có hành vi cướp giật tài sản manh động.
Vào ngày
Tháng 2, chị Rebecca.
Tracy Taylor, quốc tịch Anh.
Cùng bạn là anh Jacob Francis Wan.
Đang đứng trước số nhà 20.
Phan Kế Bính.
Phường Đa Cao, quận 1 thì bị một nam thanh niên.
Chạy xe máy đến áp sát rồi cướp giật.
Chiếc điện thoại di động của chị.
Nghe thấy tiếng chi hô của nạn nhân.
Anh Bùi Thái Đức là cán bộ phòng tham mưu.
Công an tp Hcm đang có mặt ở gần đó.
Lập tức dùng xe máy truy đuổi đối tượng.
Đến đường Đinh Tiên Hoàng thì.
Tên cướp mất lái lao lên vỉa hè.
Lao lên khống chế, được quần chúng nhân dân.
Hỗ trợ bắt gọn kẻ cướp, bàn giao.
Cho công an phường Đa Cao xử lý theo.
Quy định. Tại trụ sở công an, đối tượng.
Khai tên Nguyễn Huỳnh Đăng Khoa.
Sinh năm 1992, cư trú.
Tại quận 8 và đã thừa nhận hành vi.
Phạm tội của mình. Công an tạm giữ.
Phương tiện gây án là một xe mô tô.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng.
Xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị.
Can đối với Nguyễn Thị Lẹ, sinh năm 1987.

Huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ, vào sáng ngày 6 tháng 2.
Một người đàn ông trú tại xã Loan Mỹ.
Huyện Tam Bình đang đứng chờ.
Người thân ở khu vực chợ Tam Bình.
Thì bị Nguyễn Thị Lẹ giật sợi dây chuyền.
Mà ông đang đeo trên cổ.
Tuy nhiên, người đàn ông đã chi hô.
Phối hợp cùng với người dân bắt giữ được Lẹ.
Giao cho cơ quan công an.
Sợi dây chuyền bị cướp giật có tổng giá trị khoảng
một trăm chín mươi bốn triệu đồng
Thưa quý vị.
Từ thời điểm đưa vào khai thác tuyến cao tốc.
Phan Thiết, Dầu Giây.
Và Phan Thiết Vĩnh Hảo.
Đến nay đã xảy ra hiện tượng người dân.
Tự ý cắt mở hàng rào dây thép gai.
Và trộm cắp tài sản là vật tư.
Của trạm biến áp, trụ thép hàng rào.
Dẫn đến nguy cơ mất an toàn.
Trong quá trình vận hành khai thác.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị.
Liên quan trước tình trạng xảy ra.
Mất cắp tài sản trên công trình cao tốc.
Phan Thiết Dầu Giây và Phan Thiết Vĩnh Hảo.
Đoạn qua địa bàn tỉnh.
Trước đó thì lực lượng công an cũng đã.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát địa bàn.
Để mà xử lý cái tình trạng này ạ?
Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã nhận được báo cáo.
Của ban quản lý dự án 7.
Và ban quản lý dự án Thăng Long.
Bộ Giao thông Vận tải phản ánh về tình trạng trộm cắp.
Gây thất thoát tài sản công trình.
Trên hai tuyến cao tốc Phan Thiết Vĩnh Hảo và.
Dầu Giây đi qua địa bàn tỉnh.
Do đó, để đảm bảo an toàn giao thông.
Trên tuyến cao tốc đi qua địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận giao công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với cơ quan đơn vị địa phương.
Chỉ đạo các lực lượng có liên quan.
Tiến hành kiểm tra, điều tra, xử lý nghiêm.
Theo quy định pháp luật.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban giám đốc công an tỉnh.
Về tình trạng mất cắp vật tư trên cao tốc.
Vĩnh Hảo Phan Thiết, đoạn qua địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Công an xã Mương Mán.
Đã tăng cường công tác kiểm tra.
Tuần tra địa bàn để xử lý theo.
Quy định của pháp luật.
Hành vi trộm cắp vật tư kẽm gai.
Cột rào cao tốc là vi phạm pháp luật.
Chúng tôi sẽ cương quyết xử lý các đối tượng vi phạm.
Nhân dân khi phát hiện đối tượng.
Nghi vấn hãy báo cho cơ quan công an.
Để xử lý kịp thời, đảm bảo an ninh trật tự.
Và hạn chế nguy cơ mất an toàn.
Giao thông trên cao tốc.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Nơi có hai tuyến cao tốc đi qua.
Tăng cường tuyên truyền, phổ biến.
Các quy định pháp luật có liên quan.
Nhằm giúp người dân hiểu rõ các nguy cơ.
Gây mất an toàn giao thông, nhất là trên hai tuyến cao tốc.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng công an.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát theo dõi.
Ngăn chặn kịp thời tình trạng người dân.
Tự ý cắt mở hàng rào dây thép gai.
Trộm cắp tài sản vật tư trên hai tuyến cao tốc qua địa.
Rất là mong bà bắt được cái đó.
Vì nghe người ta kể chuyện là cái trụ đó.
Rất là đắt tiền mà khó mua.
Anh em cũng làm đường ở đây kể chuyện là.
Cái trụ đó ai bắt là bắt được là phải đi tù đó.
Tù nắng luôn. Thì tôi cũng thích bắt cho được.
Với lại thấy anh em mà tôi thấy rất nhiều lần.
Anh em công an xã.
Ngày cũng như đêm lên rồi xuống.
Rất là gây nguy hiểm lỡ mà.
Con bò mà thông qua một cái là biết bao nhiêu xe.
Là nằm đó luôn á.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng đề nghị ban quản lý dự án 7.
Ban quản lý dự án Thăng Long.
Khẩn trương có biện pháp xử lý kịp thời.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến cao tốc.
Và phối hợp với công an tỉnh.
Rà soát đánh giá thống kê thiệt hại.
Để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Theo đơn vị cung cấp vật tư.
Tại các nút giao Ma Lâm, Hàm Thuận Bắc.
Phan Thiết Hàm Thuận Nam.
Tình trạng mất cắp gây thiệt hại ước tính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Khả Ái.
sinh năm hai nghìn sáu
Sáu, trú tại xã Hiệp Hưng.
Huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao phối hợp với công an huyện Bố Trạch.
Triệu tập đối tượng Trần Khả Ái.
Để đấu tranh về hành vi.
Lập tài khoản Facebook ảo.
Bán vé máy bay qua mạng.
Tại cơ quan công an, Trần Khả Ái khai nhận.
Do không có công an việc làm.
Nên đã lập Facebook tên Ngọc Minh.
Sau đó đổi tên lần lượt thành Uyên Trần.
Và Trần Như Hảo.
Đăng tải thông tin hiển thị.
Như một trang đại lý bán vé máy bay.
Chuyên nghiệp, sau đó đăng bài.
Lên các group mua bán vé máy bay.
Nhằm thu hút khách hàng.
Khi con mồi tiếp cận mua vé máy bay và chốt đơn.
Họ sẽ chuyển tiền vào các số tài khoản.
Ngân hàng mà Ái gửi.
Sau khi nhận được tiền, Trần Khả Ái lập tức.
Chặn liên lạc với bị hại để chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn này, Trần Khả Ái.
Đã chiếm đoạt của các bị hại trên toàn quốc.
Với số tiền lớn. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Bố Trạch đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng vụ án và yêu cầu.
Mọi công dân ai là bị hại của hoạt động.
Tội phạm trên vui lòng liên hệ với.
Đồng chí Phan Bảo Toàn, điều tra viên.
Thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
theo số điện thoại chín trăm sáu mươi bốn năm trăm tám mươi năm bảy trăm bảy mươi bảy
để phục vụ cho công tác điều tra
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bắt tạm giam 5 đối tượng.
Có hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2.
Nhóm đối tượng này đang uống cà phê.
Ở một quán tại xã Crong Búc.
Thì gặp một bé gái 12 tuổi.
Đang ngồi bàn bên cạnh.
Sau đó, Nghĩa đã chủ động làm quen.
Rồi rủ bé gái này đến một nhà.
Của người bạn cùng ăn nhậu.
Sau khi ăn nhậu xong thì vì đã quá khuya.
Nên nhóm này rủ bé gái.
Thuê một nhà nghỉ trên địa bàn.
Để ngủ và có quan hệ với bé gái.
Đến hôm sau khi trở về nhà.
Bị gia đình gặng hỏi.
Thì bé gái đã kể toàn bộ sự việc.
Sau đó gia đình đã làm đơn trình báo.
Cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đang tiếp tục.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, không những đi ngược chiều.
Khi bị xe ô tô đi đúng chiều.
Tài xế ô tô con đã nhảy xuống.
Với thái độ hung hăng.
Thậm chí là thách thức đe dọa tấn công đối phương.
Công an tp Hà Nội cho biết vừa qua.
Một clip ghi lại cảnh người đàn ông vi phạm giao thông.
Thế nhưng còn chửi bới thách thức.
Khiến cư dân mạng phẫn nộ.
Theo nội dung đoạn clip.
Một xe ô tô trong quá trình di chuyển.
Trên đường Hoàng Minh Giám, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Chiếc xe ô tô con vi phạm giao thông.
Đi ngược chiều.
Xi nhan xin rẽ gây nguy hiểm.
Cho các phương tiện xung quanh trong quá trình di chuyển.
Nên ô tô đi đúng chiều.
Đã chặn đầu kiên quyết không cho xe qua.
Làm việc với cơ quan công an.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan công an đã xử phạt lái xe.
Với lỗi đi ngược chiều trên đường.
Có biển cấm đi ngược chiều.
Quay đầu xe tại nơi có biển báo hiệu.
Có nội dung cấm quay đầu.
Đối với loại phương tiện điều khiển.
Phạt tiền 5.900.000 đồng.
Và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Chiến dịch kiểm soát xử lý.
Nghiêm vi phạm nồng độ cồn.
Đã và đang thực sự tạo sự chuyển biến.
Rất lớn trong toàn xã hội.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.

Với sự quyết liệt và nghiêm minh của lực lượng chức năng.
Người dân từng bước đã nâng cao nhận thức.
Về việc đã uống rượu bia.
Thì không lái xe.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Trong những ngày Tết cổ truyền vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Kạn.
Trực 100% quân số.
Tại 209 tổ tuần tra.
Với 975 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông trên địa bàn.
Tập trung kiểm soát xử lý các lỗi.
Là nguyên nhân gây tai nạn giao thông.
Nhất là vi phạm nồng độ cồn, tốc độ, không có giấy phép lái xe.
Với tinh thần xuyên đêm, xuyên Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã triển khai kế hoạch tăng cường tuần tra.
Khép kín địa bàn.
Phối hợp với các lực lượng khác.
Lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Tại các điểm cửa ngõ.
Thường xuyên thay đổi vị trí chốt.
Và triển khai các đội kiểm tra nồng độ cồn.
Lưu động trên đường.
Qua đó đã phát hiện.
Lập biên bản 506 trường hợp vi phạm.
Tổng số tiền phạt hơn 1,4 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 146 trường hợp, tạm giữ 331 phương tiện.
Riêng vi phạm nồng độ cồn.
Có 198 trường hợp bị phát hiện.
Xử lý theo quy định.
Thế là tốt mà.
Bởi vì như thế sẽ hạn chế được.
Những tình trạng là mọi người uống rượu bia.
Xong lại điều khiển xe đi ra đường.
Rất là nguy hiểm. Mình.
Mình rất là đồng tình với cái vấn đề này.
Bởi vì là đến bản thân mình.
Mình uống rượu bia mình cũng không dám ra đường.
Nhưng mà đến khi mà mình đi.
Mình không có rượu bia nhưng mà.
Chẳng may mà những người mà có rượu bia mà.
Mà húc phải mình.
Hoặc là những người đi đường rất là nguy hiểm.
Sự quyết liệt trong công tác xử lý.
Bước đầu đã tạo tác dụng.
Răn đe vi phạm được dư luận đánh giá cao.
Mang đến hiệu ứng tích cực.
Đặc biệt các trường hợp là đảng viên.
Cán bộ, công nhân viên chức.
Vi phạm nồng độ cồn sẽ bị gửi.
Thông báo về tận nơi cư trú để xác minh.
Nên tác động mạnh mẽ đến.
Ý thức của đại bộ phận người tham gia giao thông.
Kế hoạch triển khai.
Kiểm tra nồng độ cồn.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn tỉnh.
Cũng được sự ủng hộ.
Rất lớn từ người dân.
Vì đây cũng là cái nguyên nhân trực tiếp.
Và phần lớn là dẫn đến các vụ.
Tai nạn giao thông ảnh hưởng đến tính mạng.
Tài sản của cá nhân và tổ chức.
Vì vậy thì người dân.
Cũng rất là đồng tình và ủng hộ.
Và chúng tôi cũng sẽ tiếp tục xử lý.
Mạnh về cái hành vi vi phạm này.
Trong thời gian tới.
Thời gian qua, sự mạnh tay kiên quyết.
Của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong việc xử lý ma men tham gia giao thông.
Đã và đang nhận được sự đồng thuận lớn.
Của người dân, được dư luận đánh giá cao.
Sự quyết liệt trong công tác xử lý.
Bước đầu đã tạo tác dụng.
Răn đe vi phạm mang đến hiệu ứng tích cực.
Góp phần từng bước xây dựng.
Văn hóa giao thông.